Tại Thanh Hóa đã diễn ra Liên hoan phát thanh truyền hình toàn tỉnh lần thứ 12.
Đây là ngày hội của những người làm báo nói báo hình tại tỉnh Thanh Hóa.
Và là hoạt động hướng tới kỷ niệm 60 năm ngày thành lập Đài Phát thanh Truyền hình Thanh Hóa.
Ngày 26 tháng 9 năm 1956, ngày 26 tháng 9 năm 2015.
Được phát động từ tháng 4 năm 2016, Liên hoan phát thanh truyền hình tỉnh Thanh Hóa lần thứ 12.
Thu hút sự tham gia của 31 đơn vị, gồm đài truyền thanh, truyền hình các huyện, thị xã, thành phố và các ngành.
Lực lượng vũ trang trong tỉnh có chuyên mục cộng tác với đài tỉnh.
Với 99 tác phẩm dự thi thuộc 4 thể loại: phóng sự ngắn, phóng sự dài phát thanh, phóng sự ngắn, phóng sự dài truyền hình.
Liên hoan phát thanh và truyền hình tỉnh Thanh Hóa là cơ hội để những người làm báo nói.
Báo hình trong tỉnh Thanh Hóa được giao lưu, trao đổi kinh nghiệm, nâng cao trình độ chuyên môn nghiệp vụ.
Tăng cường mối quan hệ phối hợp, đồng thời là để nhìn nhận, đánh giá về sự phát triển, trưởng thành của đội ngũ những người làm báo phát thanh truyền hình.
Qua đó, giúp các đơn vị phát huy những ưu điểm, thế mạnh, khắc phục những hạn chế để nâng cao năng lực, hiệu quả công tác.
Liên hoan phát thanh và truyền hình toàn tỉnh lần thứ 12 diễn ra trong 2 ngày, từ ngày 17 đến hết ngày 18 tháng 9.